Tham nhũng. Mà mục tiêu của họ chính là muốn xóa bỏ chế độ, muốn xóa bỏ cái thành quả cách mạng của Đảng và nhân dân ta. Trong hơn 5 năm qua, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật đảng trên 78.000 đảng viên vi phạm.
Trong đó có hơn 4.300 đảng viên bị kỷ luật do tham nhũng, cố ý làm trái.
Ban chấp hành Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật trên 60 cán bộ đảng viên thuộc diện Trung ương quản lý.
Từ năm 2013 đến nay, qua thanh tra kiểm toán đã kiến nghị thu hồi xử lý hơn 400.000 tỷ đồng và trên 18.000 ha đất.
Chuyển trên 500 vụ việc có dấu hiệu phạm pháp hình sự sang cơ quan có thẩm quyền để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực tiễn và kết quả của đấu tranh phòng chống tham nhũng thời gian vừa qua đã là câu trả lời minh bạch.
Rõ ràng nhất về quyết tâm và bước đi đúng hướng của Đảng và những người đứng đầu bộ máy quản lý đất nước.